Liên quan đến vụ các gói thầu mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm COVID-19 của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Đặc biệt là gói thầu mua sắm bộ kit xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình cho biết đang thụ lý tiến hành điều tra làm rõ.
Theo thông báo kết luận của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Ninh Bình cho thấy gói thầu mua sắm một số hóa chất xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Sử dụng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình được cấp kinh phí từ nguồn dự phòng ngân sách tỉnh Ninh Bình năm hai nghìn.
Qua kiểm tra hồ sơ gói thầu, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Ninh Bình đã chỉ ra nhiều vi phạm về hồ sơ thầu và lập chứng từ thanh quyết toán không đúng với nghiệp vụ kinh tế phát sinh.
Căn cứ vào số tiền mà Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã thanh toán cho việc mua kit xét nghiệm của Việt Á.
Với giá 1 tỷ 50 triệu đồng đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền 580 triệu đồng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Trần Thị Liên.
Sinh năm 1971, nguyên là hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc, thành phố Rạch Giá.
Về hai tội tham ô tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, Liên đã chỉ đạo Trần Thị Hường là thủ quỹ.
Bàn giao các nguồn thu ngoài ngân sách như tiền bán chú, tiền bồi dưỡng dạy bán chú cho giáo viên.
Tiền bán đồng phục cho học sinh, tiền cho thuê mặt bằng căn tin.
Và tiền vận động khen thưởng từ phụ huynh học sinh để cho Liên tự chi trả.
Từ đó Liên chiếm đoạt tổng số tiền gần 2,6 tỷ đồng của trường.
Ngoài ra đối với đất nhà ở tại địa chỉ số 86 Huỳnh Tấn Phát, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Do Trần Thị Liên đứng tên chủ sở hữu.
Vào tháng 4 năm 2020, Liên đã bán cho ông Nguyễn Hải Tú với giá 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến tháng 1 năm 2021, Liên tiếp tục bán ngôi nhà trên cho ông Lê Hữu Sang.
Và đã chiếm đoạt số tiền 530 triệu đồng.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử đã nghị án và sẽ tuyên án vào ngày 15 tháng 7 tới đây.
Một đối tượng tàng trữ 5 kg ma túy đá để bán trái phép vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Ninh Thuận bắt giữ.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Vào sáng ngày 9 tháng 7, lực lượng công an tiến hành chặn xe ô tô do tài xế Nguyễn Quốc Duy điều khiển với nhiều nghi vấn.
Trên xe còn chở thêm hai đối tượng gồm Võ Minh Việt và Hồ Viết Hoan.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg.
Được ngụy trang thành những gói trà và thu giữ thêm một số tăng vật có liên quan.
qua đấu tranh bước đầu đối tượng tăng vật có liên quan
Số ma túy trên là của Võ Minh Việt.
Việt đã thuê Nguyễn Quốc Duy cùng với mình vào tp hcm để mua số ma túy trên với giá khoảng 1 tỷ đồng.
Rồi đưa về tại địa bàn thị xã La Di để phân phối và tiêu thụ.
Được biết, Võ Minh Việt đã từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và tàng trữ.
Cùng tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng này tiếp tục móc nối, mở rộng địa bàn với thủ đoạn rất tinh vi.
Và tạo thành đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Giải quyết mâu thuẫn bằng cách đánh nhau, hậu quả dẫn tới chết người và nhiều đối tượng bị bắt giữ.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Hoài, Trần Công Hậu cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Và Nguyễn Hoài Đức, chú tệ tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người.
Lê Việt Long chú tại thành phố Cần Thơ bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi che giấu tội phạm.
Và hiện cơ quan điều tra đang truy tìm Trần Trí Ngoan, Kiều Trung Hiếu và Lê Bảo Tín, chú tệ tỉnh Hậu Giang.
Theo kết quả điều tra, Phạm Minh Trí trú tại thành phố Cần Thơ có mâu thuẫn từ trước với Trần Công Hậu.
Vào tối ngày 20 tháng 5, cả hai đã hẹn nhau đến quán karaoke trên đường Nguyễn Việt Hồng, trú tại phường An Phú, quận Ninh Kiều để đánh nhau.
Trí đi cùng với Lê Duy Tân đến điểm hẹn và tại đây hai nhóm lao vào hỗn chiến.
Trí bị thương nặng được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Còn Tân bị thương, sau khi điều trị sức khỏe đã ổn định.
Sau khi gây án, nhóm của Hậu đã lên xe ô tô tẩu thoát khỏi hiện trường.
Đi cùng thì các đồng chí đấy phiên dịch lại cho thì cũng vào tuyên truyền những nội dung này của nhà nước.
Đảng và Nhà nước và của chính quyền địa phương và công an ở đây.
Và là bây giờ về chúng tôi làm những cái mảng này, bà con là cố gắng phát triển kinh tế và không vi phạm vào tệ nạn ma túy nữa.
Sau hơn 2 năm được điều động về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Lực lượng công an xã Túc Đán đã đấu tranh bắt giữ 13 vụ với 25 đối tượng phạm tội về ma túy.
Tổ chức triệt phá hàng trăm mét vuông diện tích trồng cây thuốc phiện trái phép.
Giải quyết rứt điểm 3 vụ việc, 9 trường hợp mâu thuẫn tranh chấp kéo dài trong quần chúng nhân dân.
Bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Quan trọng nhất, tích cực nhất trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Người dân là tai là mắt, là tai là mắt của lực lượng công an dân.
Tất cả các nguồn tin đấu tranh tội phạm là đều từ nhân dân cung cấp.
Cho nên là đối với chúng tôi là phải gần dân, phải sát dân, phải được dân tin tưởng.
Phải được dân yêu, dân quý, dân mến.
Chúng tôi mới hoàn thành tốt được nhiệm vụ.
Tháng 3 năm 2021, Bộ trưởng Bộ Công an ký quyết định đưa xã Túc Đán ra khỏi danh sách xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Kết quả này thể hiện sự đồng lòng của người dân đối với chính quyền địa phương.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng công an xã.
Hơn 10 năm là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Giờ đây, người dân huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái đã yên tâm.
Có quyền tự hào và tin tưởng vào một xã nông thôn mới trong tương lai gần.
Hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Huế cho biết.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý 29 đối tượng có liên quan đến một sới bạc dưới hình thức cá độ đá gà thắng thua bằng tiền.
Vào ngày 4 tháng 7 tại bãi đất trống trên đường Hàn Mặc Tử, phường Vĩ Dạ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế phối hợp với công an phường Vĩ Dạ.
Bắt giữ 29 đối tượng đang cá độ và xem đá gà thắng thua bằng tiền.
Thu giữ tại sới bạc và trên người các đối tượng gần 55 triệu đồng cùng các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an xác định Văn Khắc Châu sinh năm 1990.
Trú tại số 7 trên 115 đường Hàn Mặc Tử, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế là chủ của sới bạc.
Không chỉ trộm cắp ở các nhà dân mà trong thời gian gần đây các đối tượng còn đột nhập vào các nghĩa trang.
Để trộm cắp tài sản có giá trị trên các mộ phần.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng để điều tra về hành vi xâm phạm mồ mả.
Hai đối tượng là Trần Ngọc Thiện, 24 tuổi và Nguyễn Thanh Hữu, 40 tuổi, cùng chú trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân, Hữu và Thiện thống nhất.
Hữu sẽ đi tìm những tài sản có giá trị tại các mộ phần rồi chỉ vị trí cho Thiện đến lấy.
Sau khi lấy được tài sản, Thiện mang về bán lại cho Hữu.
Từ tháng 4 cho đến tháng 5 năm 2022, Thiện đã trên 10 lần đột nhập vào nghĩa trang thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp nhiều tài sản có giá trị như cây cảnh, bình hoa, bàn ghế tại các phần mộ.
Rồi về bán lại cho Hữu với tổng giá trị tài sản trên 30 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được toàn bộ số tài sản mà hai đối tượng trộm cắp tại các phần mộ.
Rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ cháy kho hóa chất trên đường Trần Đại Nghĩa.
Xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Và hiện nay lực lượng chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã khống chế được đám cháy.
Vào khoảng 0 giờ ngày mười tháng 7, người dân xung quanh khu vực nghe thấy tiếng nổ lớn bên trong kho hóa chất nói trên.
Sau tiếng nổ, ngọn lửa bốc lên dữ dội và lan rộng ra khu vực nhà kho.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Cho đến thời điểm hiện tại, đám cháy đã được dập tắt.
Xe cứu hỏa vẫn đang túc trực tại hiện trường tiếp tục phun nước để tránh ngọn lửa bùng phát trở lại.
Theo ghi nhận, kho hóa chất bị cháy rộng hàng nghìn mét vuông, phần lớn đã bị đổ sập.
Xung quanh kho hóa chất, hai nhà dân và nhiều cây cối bị ảnh hưởng cháy xém.
Trong đó căn nhà là nơi cho thuê trọ bị ảnh hưởng nặng.
Chủ nhà trọ là một người đàn ông 52 tuổi đã bị ngất và được đưa đi cấp cứu.
Một số người dân cũng bị bỏng nhẹ sau vụ hỏa hoạn.
Và hiện nay cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy, đồng thời thống kê thiệt hại.